Thông tin chúng tôi vừa nhận được, tại Nghệ An, Công an huyện Diễn Châu vừa phá chuyên án đánh bạc sử dụng công nghệ cao.
Bước đầu chứng minh số tiền giao dịch ban đầu là hơn 90 tỷ đồng. Cầm đầu đường dây này là một đối tượng nữ 50 tuổi.
Đối tượng là Đào Thị Hương, trú tại xã Diễn Thành, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Từ đầu năm 2002, Hương đã hình thành một đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số lô số đề.
Đường dây này gồm ba cấp đại lý, hoạt động có tổ chức và mang tính chuyên nghiệp.
Hàng ngày, các đại lý nhận tin nhắn đánh bạc của người chơi rồi tổng hợp chuyển thông tin qua tin nhắn điện thoại và Zalo cho Hương.
Sau khi có kết quả xổ số miền Bắc, Hương sẽ tính toán tiền thắng thua cho các đại lý rồi thông báo qua tin nhắn điện thoại.
Sau khi hoàn thành giao dịch, các đối tượng đã lập tức xóa tin nhắn để tiêu hủy tài liệu chứng cứ.
Số tiền thắng thua sẽ được thanh toán vào sáng ngày hôm sau bằng hình thức chuyển khoản qua tài khoản ngân hàng. Dạ, tôi nhận số lô số đề trong khoảng thời gian là từ 17 giờ đến 18 giờ hàng ngày. Tôi tổng hợp các số lô số đề lại và chuyển cho đại lý cấp trên bằng hình thức tin nhắn. Các cái đối tượng.

tôi tổng hợp các số lô trợ đề lại và chuyển cho đại lý cấp trên bằng hình thức tin nhắn
Tính đến thời điểm đường dây này bị triệt xóa, số tiền giao dịch dùng để đánh bạc của các đối tượng là hơn 90 tỷ đồng.
Với lượng tiền mỗi ngày từ 800 triệu đồng cho đến 1 tỷ đồng.
Riêng trong ngày 3 tháng 4 năm 2022, các đối tượng đã sử dụng số tiền hơn 1,3 tỷ đồng để đánh bạc. Thì trong quá trình đấu tranh chuyên án thì chúng tôi gặp rất nhiều khó khăn.
Khó khăn thứ nhất là nhiều đối tượng trong chuyên án là có tiền án tiền sự.
sử dụng nhiều biện pháp
Sử dụng nhiều biện pháp để đối phó quan chức năng.
Chúng ngụy trang bằng nhiều cách để có kinh nghiệm để qua mặt cơ quan chức năng.
Cái khó khăn thứ hai là một số đối tượng là xây dựng tường rào kiên cố, đóng kiên cửa.
Một số đối tượng thì hoạt động lưu động.
Một số đối tượng thì thực hiện phạm tội nhiều địa điểm gây khó khăn trong quá trình mà xác minh.
Theo dõi di biến động của đối tượng.
Cái khó khăn thứ ba là các đối tượng sử dụng nhiều số điện thoại và thường xuyên thay đổi điện thoại.
Rồi tạo cái tài khoản giả trên.
Các tài khoản Zalo, Facebook, Viber để liên lạc.
Rồi là để ngụy trang cái lai lịch bản thân để đối phó quan chức năng.
Cái khó khăn thứ tư là các đối tượng sau khi đánh bạc hàng ngày.
Thì đều xóa các thông tin dữ liệu rồi tiêu hủy các tài liệu liên quan.
Để triệt phá đường dây đánh bạc này, công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Đã huy động 60 cán bộ chiến sĩ đồng loạt bắt và khám xét 11 đối tượng.
Đều trú tại huyện Diễn Châu, trong đó có 4 đối tượng là nữ giới.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 15 điện thoại di động, 100 triệu đồng tiền mặt.
Thẻ ngân hàng và nhiều tài liệu khác có liên quan đến hoạt động đánh bạc.
Hiện chuyên án đang tiếp tục được điều tra mở rộng.